Nghĩa là nền tảng công nghệ của bạn đã hỗ trợ cho người học hiệu quả như thế nào.
Giao diện có thân thiện và không cần hướng dẫn sử dụng vẫn dùng được hay không?
Có những phương thức thông minh để theo dõi và tạo động lực cho người học hay không?
Cách đánh giá người học như thế nào? Cách đưa ra các bản báo cáo cho các đối tượng khác nhau ra sao?
Cách kiểm tra và cấp giấy chứng nhận như thế nào?
Nikkei đưa thống kê.
Việt Nam có quy mô 3 tỷ usd, tăng mạnh từ 2 tỷ usd vào năm 2019.
Theo một báo cáo mới đây do DO Ventures công bố.
EdTech đang là lĩnh vực được đầu tư nhiều thứ ba tại Việt Nam trong 8 năm qua ở mảng công nghệ.
Tổng vốn đầu tư mạo hiểm vào lĩnh vực edtech tại Việt Nam là 103 triệu đô la Mỹ.
Những mô hình edtech đón được cơn sóng đầu tư tiềm năng này đang phát huy công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Để đem lại trải nghiệm hiệu quả nhất cho người học.
Trong số đó, Elsa Speak, một kỳ lân tiềm năng của EdTech.
Đem lại trải nghiệm học tiếng Anh độc đáo không chỉ tại Việt Nam mà còn tại nhiều thị trường trên thế giới. AI, tức là trí tuệ nhân tạo, là thuật ngữ mà hiện nay quá phổ biến. Vậy anh Michael có thể giúp phân tích.

Thì trong cái thời gian lockdown đó, dĩ nhiên mà cái yêu cầu học online thì rất là cao, rất là nhanh. Thì mình thấy cái lợi thế cho cả thị trường là sẽ có rất là nhiều học viên thì muốn học học học online. Thì.
Sau khi học online đã trải nghiệm rồi.
Thì sẽ không có sự lo ngại là cái chất lượng của học online nó sẽ không bằng học offline.
Tại vì về đường dài á, là mình phải kết hợp giữa online và offline.
Tại vì mình luôn luôn.
Phải để là học viên hoặc học sinh tùy tùy tùy người.
Học viên học như thế nào tốt nhất thì mình phải có một cái giải pháp để đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Cái lý do chính mà mình chọn trí tuệ nhân tạo AI là một yếu tố cốt lõi của sản phẩm mình đó.
Là vì là để làm cái việc học ngoại ngữ dễ tiếp cận cho tất cả mọi người.
Thì để đảm bảo cái việc đó thì mình phải lưu ý hai điểm.
Thì điểm thứ nhất là về chi phí.
Chi phí thì phải hợp lý.
Thì ví dụ mình lấy một cái ví dụ cụ thể là.
Nếu mà muốn học tiếng Anh, mình phải thuê một huấn luyện viên dạy ngôn ngữ.
Chi phí vậy thì nhiều khi cũng hơn 100 đô một tiếng.
Khi mình so sánh đối với Elsa thì tài khoản Elsa một tháng là chỉ 129 ngàn.
Thì nó khoảng 4.000 đồng một ngày.
Thì cho Michael hỏi Dũng á, là thấy 4.000.

Là hiện tại bây giờ chúng ta có.
Có thể là có một cái mức giá đấy dành cho một cái lĩnh vực đào tạo trong cái giai đoạn hiện tại.
Và anh có thể chia sẻ là tại sao nó lại rẻ như vậy và.
Và cái lý do đó nó có thể là nó có ảnh hưởng tới, nó có những cái khó khăn gì.
Khi mà mình chạy nó trên cái thị trường như trong cái thời điểm hiện tại không ạ?
Hai điều để mình đảm bảo là nó dễ tiếp cận.
Thì cái điểm thứ hai á, cái sự cá nhân hóa.
Là nếu mình trong học trong lớp thì một giáo viên sẽ có 10 đến nhiều khi hơn 20 sinh viên.
Or học viên trong cái môi trường đó nó sẽ rất là khó cho giáo viên có thể là tập trung từng em.
Từng hiểu được cái từng trình độ của các em và cá nhân hóa cách dạy.
Còn vào app của mình á, thì khi nào một học viên vào thì mình sẽ có một cái bài đầu vào.
Thì dựa trên cái bài đầu vào đó, AI, trí tuệ nhân tạo của mình á, sẽ được là đo được cái trình độ của học viên đó.
Thì dựa trên cái trình độ đó.
AI sẽ tiếp tục là xây một cái lộ trình học mà nó sát với học học học viên đó.
Thì cái chương trình học á, nó sẽ dựa trên hơn 500 bài học ở trên app và hơn 25.000 bài tập.
Mình cũng không muốn nói là Elsa có thể là thay thế với mấy thầy cô thầy.
Đây là một cái giải pháp có thể là bổ trợ chuyện.

Hiện Elsa đang có số lượng người dùng bao nhiêu tại các quốc gia ngoài Việt Nam?
Và bạn đã thích ứng thế nào khi tiếp cận người dùng với văn hóa, lối sống khác nhau như vậy?
Elsa thì rất vui mừng để đạt được hơn 40 triệu lượt tải trên toàn cầu.
Trong đó thì có 10 triệu lượt tại Việt Nam.
Học viên mình đến từ hơn 100 quốc gia.
Trong 100 quốc gia thì tất nhiên là sẽ có rất là nhiều văn hóa.
Là nhiều cuộc sống. Nhưng mà thật mà nói, khi nào về việc mà học tiếng Anh á.
Thì cái motivation, cái lý do tại sao họ muốn học nó cũng giống nhau.
Đó là để nâng cao cái trình độ tiếng Anh của mình.
Để làm gì? Để mở ra thêm một cơ hội. Vì vậy á.
Thì khi nào mình khai thác nhiều thị trường khác.
Elsa cũng không cần đưa ra rất là nhiều công sức hoặc là nhân sự để mình khai thác như thế.
Và mình có thể làm một cách rất là nhanh chóng và hiệu quả.
Tỷ lệ từ 80 đến 90% học sinh sinh viên đã quen thuộc với hình thức học trực tuyến.
Sẽ là bước đệm vững chắc cho edtech phát triển.
Tuy nhiên, phần lớn giáo dục trực tuyến hiện nay.
Vẫn chỉ là bước chuyển bắt buộc từ mô hình truyền thống lên môi trường internet để thích nghi.
Chưa có sự đầu tư dài hạn.
Đồng thời ở giai đoạn bình thường mới thì xu hướng kết hợp trực tuyến và trực tiếp trong giáo dục.
Càng được nhận thức rõ.
Không thể loại trừ một trong hai phương thức.
Khi học viên đang cần đến phương pháp hiệu quả nhất.
Và gần đây nhất là thuật ngữ Hybrid Learning.
Đây là một cái phương pháp nghiên cứu và được phát triển bởi nhiều tổ chức giáo dục lớn trên toàn cầu.
Mà đặc biệt là Microsoft.
Cách mà chúng ta thiết kế lại bài học cho cái quá trình này.
Cần được thay đổi để dẫn dắt tính chủ động của người học.
Vậy thì cái phương pháp Hybrid Learning này nó sẽ định hướng cho người dạy và người học.
Một cái quá trình học tập mới mà trong đó người học hoàn toàn.
Đóng vai trò chủ động và người dạy chỉ còn là vai trò định hướng, dẫn dắt, gợi ý, gợi mở.
Tái xây dựng lại cái lộ trình học tập cũng như là cái cách đánh giá thế nào.
Để tạo động lực cho người học.
Cộng đồng khởi nghiệp thì Elsa cũng từng có những thành tích ấn tượng.
Khi lọt qua nhiều vòng gọi vốn.
Đối với những quỹ đầu tư, đặc biệt là những quỹ phát triển về trí tuệ nhân tạo.
Họ nhìn thấy ưu điểm nào của Elsa so.
Với những đối thủ trong vòng gọi vốn để quyết định đầu tư.
Mỗi nhà đầu tư sẽ có một cái định hướng riêng.
Thì mình lấy ví dụ là Gradient Ventures là một nhà đầu tư của Google. Thì
Họ thì tập trung rất là nhiều, rất là sâu về sự phát triển trí tuệ nhân tạo.
Họ tập trung rất là sâu.
Còn nhà đầu tư VIG thì một nhà đầu tư ở tại Việt Nam.
Thì họ cũng rất là quan tâm đến sự phát triển ở Việt Nam.
Nhưng mà nếu muốn.
Nhìn chung thì có ba điều chỉnh.
Thì điều thứ nhất là thị trường tiếng Anh thì có rất tiềm năng.
Điều thứ hai, công nghệ trí tuệ nhân tạo của AI của Elsa là cũng có tính đột phá.
Còn điều thứ ba là ảnh hưởng tích cực mà Elsa có thể đem lại cho những cuộc sống và cộng đồng trên nhiều quốc gia.
Bức tranh của ngành đào tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong thời gian ngắn hạn sắp tới.
Dưới sự đánh giá của Elsa.
Sẽ phát triển ra sao?
Thì nếu mình nhìn về tương lai xa thì mình cũng nghĩ là điều gì cũng có thể.
Nhưng mà nếu nhìn về tương lai gần á, thì Elsa sẽ tiếp tiếp tục phát triển công nghệ và sâu hơn vào tiếng Anh.
Không phải riêng ở Việt Nam mà sử dụng ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI vào giáo dục thì cũng khá mới.
Trên toàn cầu cũng có mới.
Nên là vì vậy á, mình và cũng rất là nhiều để khai thác.
Câu hỏi này.
Nó sẽ thu lại nhưng mà nó sẽ chiều rộng, mở rộng hơn.
Một số khó khăn về giáo dục truyền thống, thiếu giáo viên.
Thì nếu nói ở Việt Nam không thì trong trong nay 2022, Việt Nam thì thiếu hơn 26.000 giáo viên.
Cái vấn đề đó nó sẽ không nhanh.
Dựa trên cái đó nữa là khi nào mà giáo viên đang thiếu.
Thì giáo viên còn lại đang dạy lớp thì sẽ gặp một số khó khăn nữa.
Hay là không có được thời gian.
Không có đủ năng lực để có thể là.
Hỗ trợ và hiểu được và giúp các em có thể là nâng cao tiếng Anh và nhiều môn khác.
Bởi vậy thì hồi nãy mình cũng nói sơ một chút là.
Elsa thì hoàn toàn thì không có cái ý tưởng rồi không có cái ý định là muốn thay thế với thầy cô thầy gì hết.
Nhưng một cái giải pháp như Elsa có thể là bổ trợ các thầy cô.
Để nâng cao cái chất lượng.